Sáng nay, ngày 16 tháng 5, hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 13.
Khai mạc trọng thể tại Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì và phát biểu khai mạc hội nghị.
Thủ tướng Phạm Minh Chính điều hành phiên khai mạc.
Tại hội nghị lần này, Ban Chấp hành Trung ương sẽ bàn về các nội dung.
Đề cương các văn kiện trình đại hội lần thứ 14 của Đảng.
Chuẩn bị cho việc chỉ đạo tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 14 của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Theo kế hoạch, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng sẽ diễn ra vào đầu năm 2020.
Sau đúng một nhiệm kỳ 5 năm, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta nỗ lực phấn đấu thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm từ năm 2021 đến năm hai nghìn ba mươi.
Và đất nước ta đã trải qua.
40 năm đổi mới, 50 năm giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Và hướng tới kỷ niệm Đảng ta tròn 100 năm thành lập.
Đây sẽ là một sự kiện chính trị trọng đại, một dấu mốc rất quan trọng trên con đường phát triển cường thịnh.
Trường tồn của đất nước ta, dân tộc ta.
Khích lệ, cổ vũ, động viên, định hướng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Tự hào và tự tin dưới lá cờ vẻ vang của Đảng, tiếp tục kiên định mục tiêu độc lập dân tộc.
Và chủ nghĩa xã hội, đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, phát triển nhanh.
Bền vững đất nước, bảo vệ vững chắc Tổ quốc, xây dựng một nước Việt Nam ngày càng giàu mạnh.
Dân chủ, phồn vinh, văn minh, hạnh phúc.
Phấn đấu thực hiện thắng lợi các mục tiêu đến năm 2030 khi Đảng ta tròn 100 tuổi.
Và đến năm 2045, khi nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tròn 100 năm thành lập.
Tổng Bí thư cho biết, thời gian qua, thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 8 khóa 13, các tiểu.
Kinh tế xã hội và tiểu ban điều lệ Đảng đã khẩn trương, nghiêm túc.
Chuẩn bị dự thảo đề cương báo cáo chính trị, báo cáo kinh tế xã hội.
Báo cáo xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Thời gian qua, Bộ Chính trị đã chỉ đạo tổng kết việc thực hiện chỉ thị số 35 ngày 30 tháng 5 năm 2019 của Bộ Chính trị khóa 13 về vấn đề này.
Khẳng định những kết quả, bài học kinh nghiệm cần được kế thừa, phát huy, đồng thời chỉ rõ những hạn chế khuyết điểm cần rút kinh nghiệm và kịp thời điều chỉnh.
Trên cơ sở đó, xây dựng dự thảo chỉ thị mới trình Ban Chấp hành Trung ương cho ý kiến để hoàn chỉnh trước khi ban hành.
Đề nghị các đồng chí quan tâm thảo luận thật cụ thể về các tờ trình, các dự thảo chỉ thị.
Tập trung làm rõ mục đích, yêu cầu, nội dung Đại hội Đảng bộ các cấp và công tác chuẩn bị nhân sự.
Bầu cử cấp ủy, đặc biệt là về cơ cấu số lượng cấp ủy tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tỷ lệ cán bộ trẻ, cán bộ nữ, cán bộ người dân tộc.
Thiểu số của các cấp tỉnh, thành phố, tiêu chuẩn độ tuổi tham gia cấp ủy cấp tỉnh, thành phố.
Về tuổi tái cử và lần đầu tiên tham gia cấp ủy khi đã nâng tuổi nghỉ hưu lên 60 đối với nữ và 62 đối với nam.
Về bầu cử cấp ủy và bầu đại biểu đi dự đại hội các cấp.
Chương trình hội nghị trung ương lần này có ý nghĩa quan trọng đối với việc hoàn thành nhiệm vụ chính trị.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, chuẩn bị các văn kiện trình Đại hội 14 của Đảng.
Và chỉ đạo chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 14 của Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị Trung ương phát huy trí tuệ, tinh thần trách nhiệm.
Tập trung nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng, cho ý kiến để hoàn thiện các báo cáo, đề án và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp.
dự kiến hội nghị làm việc đến ngày mười tám tháng năm